Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, thì hiện tại cơn bão Vong Phong ở phía đông của Philippines đang di chuyển theo hướng Bắc và có khả năng ảnh hưởng đến nước ta.
Để chủ động ứng phó với ảnh hưởng từ cơn bão đến khu vực ven biển, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các tỉnh thành phố theo dõi chặt chẽ diễn biến của cơn bão, đề phòng bão đi vào Biển Đông.
Nhanh chóng thông báo cho tàu thuyền đang hoạt động trên biển, thường xuyên cập nhật tình hình của bão và sẵn sàng các phương án hành động khi có sự.